Với chủ đề Tuổi trẻ chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị.
Bằng tinh thần tiên phong, gương mẫu, đoàn kết, sáng tạo.
Trong tháng thanh niên năm nay, đoàn viên thanh niên tại nhiều địa phương của Nghệ An.
Đã tích cực tham gia các hoạt động tình nguyện và mang lại những hiệu quả thiết thực.
Từ trước đến nay, thói quen của nhiều nông dân sau khi sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Là vỏ bao bì chai lọ thường bị vứt bỏ bừa bãi tại cánh đồng.
Điều này đã làm ảnh hưởng lớn đến môi trường cũng như sức khỏe người dân.
Bởi dư lượng hóa chất thuốc bảo vệ thực vật còn sót lại trong các bao bì, chai lọ đựng thuốc.
Để khắc phục tình trạng này, các bạn đoàn viên thanh niên xã Hoa Sơn.
Và một số địa phương khác của huyện Anh Sơn đã xây dựng các hố rác trên các cánh đồng.
Cái nội dung xây dựng cái hố rác tại cánh đồng Mẫu Rớn này thì được cấp ủy.
Chính quyền từ cấp huyện đến xã và đặc biệt là toàn thể bà con nhân dân là đồng tình hưởng ứng cao.
Chính vì vậy trong thời gian tới thì cái mô hình này thì chúng tôi sẽ tiếp tục nhân rộng.
Tới các xã mà chưa thực hiện ở trên toàn huyện.
Với chủ đề Tuổi trẻ chung tay xây dựng nông thôn mới, 100% cơ sở đoàn ở Tân Kỳ.
Đã tổ chức gia quân làm đường giao thông, nạo vét canh mương nội đồng, dồn điền đổi thửa.
Bên cạnh đó, huyện đoàn cũng đã xây dựng được 100 mô hình kinh tế cho thu nhập cao do thanh niên làm chủ.
Có 101 công trình thanh niên cấp cơ sở và 352 công trình phần việc thanh niên cấp tri đoàn.
Với cái chủ đề năm nay thì trong tháng thanh niên.
Tuổi trẻ chung tay xây dựng nông thôn mới, Ban Thường vụ Huyện đoàn đã triển khai.
Và tất cả các cơ sở đoàn trong toàn huyện đăng ký đảm nhận các cái công trình phần việc thanh niên.
Hết sức cụ thể, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Cái nét nổi bật nhất của năm nay đó là sẽ đẩy mạnh vào cái chỗ nâng cao cái chất lượng sinh hoạt của chi đoàn.
Và thông qua cái kỳ sinh hoạt toàn đoàn trên địa bàn toàn tỉnh này sẽ đánh giá thêm được về cái chất lượng.
Cũng như khả năng tập hợp của các tổ chức cơ sở đoàn trên địa bàn toàn tỉnh.
Và cũng thông qua cái hoạt động này, chúng tôi thực sự là muốn đánh giá cái thực chất.
Của cái công tác đoàn phong trào thanh thiếu nhi hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh.
Để có những cái giải pháp, những cái phương hướng trong cái giai đoạn tiếp theo.
Bằng tinh thần tiên phong gương mẫu, đoàn kết sáng tạo, nhiều hoạt động trong tháng thanh niên 2000.
Đã và đang thể hiện được quyết tâm của các bạn đoàn viên thanh niên để có được những kết quả tốt nhất.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Thiết thực chào mừng Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên.
Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Nghệ An lần thứ 17 và Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.